Xin kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin nhanh 20 giờ.
Đối tượng Điền Hòa Sinh, chú thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Đã tự nhận mình là cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận.
Rồi lừa đảo và chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của một người phụ nữ tại tỉnh Lâm Đồng.
Tại cơ quan công an, Sinh khai nhận vào tháng 2 năm 2022.
Thông qua mạng xã hội, Sinh quen biết một phụ nữ tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Sinh tự nhận mình là cảnh sát hình sự công tác tại công an tỉnh Ninh Thuận.
Đang mở thêm cửa hàng nhôm sắt.
Sinh thường gọi điện thoại có hình ảnh mặc trang phục cảnh sát cơ động.
Đồng thời chụp hình quân hàm của lực lượng công an.
Sinh đã nhiều lần mượn tiền rồi chiếm đoạt tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ các tăng vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa triệt phá thành công nhóm lừa đảo.
Với thủ đoạn tinh vi là sử dụng đá thiên thạch và sừng tê giác giả để chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Hồ Hoàng Hôn, chú thành phố Hồ Chí Minh và Tô Vũ Tiến, chú Tây Ninh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, các đối tượng đã tạo dựng hình ảnh giả mạo.
Dàn dựng video hình ảnh về đá thiên thạch rừng tê giác.
Để rụ rỗ người tham gia đầu tư với hứa hẹn lợi nhuận cao.
Để tạo lòng tin, các đối tượng còn cho bị hại xem hình ảnh giả.
Về các hợp đồng mua bán thiên thạch có giá trị.
Hình ảnh các đối tượng tiếp xúc với các lãnh đạo nhà nước.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa của một người đàn ông.
chú tỉnh Bình Dương hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ 7 vật có hình dạng giống sừng động vật.
Một khối kim loại màu đen có hình dạng chưa xác định.
Và nhiều vật chứng liên quan.
Vụ việc đang được công an tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn với một người phụ nữ, đối tượng Nguyễn Đoàn Tú Khải đã mang theo hai khẩu súng.
Đến nhà người này để giải quyết mâu thuẫn.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố Nguyễn Đoàn Tú Khải.
Chú xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều tra về hành vi tàng trữ, vận chuyển, sử dụng vũ khí quân dụng.
Điều tra ban đầu vào giữa tháng 3 năm 2024.
Khải có mâu thuẫn với một người phụ nữ.
Ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khải đã mang theo một khẩu súng rulo.
Bên trong có lắp sẵn 6 viên đạn.
Một khẩu súng hơi đến nhà người phụ nữ trên để trả thù.
Tuy nhiên khi đến nơi.
Người phụ nữ không ra gặp.
Nên Khải đã rút súng bắn một phát vào làm vỡ cửa kính.
Vào cuộc truy sát công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã giữ Khải, thu giữ hai khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Khải từng có 5 tiền án về các tội cướp tài sản.
Cố ý gây thương tích và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, Đà Nẵng.
Cho biết đơn vị vừa truy xét bắt giữ hai đối tượng.
Cùng chú xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Trước đó tối ngày 30 tháng 3.
Tại khu vực đường Hoàng Văn Thái.
Một phụ nữ chú phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Đang đi trên đường thì bị hai đối tượng áp sát.
Xe máy giật túi xách và bị thương rất nặng.
Tiếp nhận thông tin, công an quận Liên Chiểu.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Và công an huyện Hòa Vang tập trung xác minh.
Nhận định Lê Hoàng Vĩ và Đặng Ngọc Khánh.
Là các đối tượng gây án.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Hai đối tượng Phạm Thanh Tuấn và Huỳnh Hồng Thiên An.
Đã bán ma túy cho các con nghiện để kiếm lời.
Công an thành phố Long Khánh bắt quả tang.
Tuấn đang cất giấu một bịch ma túy.
Để bán cho các con nghiện tại một nhà trọ.
Thuộc phường Xuân Thanh, thành phố Long Khánh.
Kiểm tra nơi ở của An, lực lượng công an.
Thu giữ thêm một bịch ni lông.
Bên trong có nhiều cục chất tinh thể màu trắng.
Và một bịch ni lông.
Bên trong có các viên nén màu nâu, một cân tiểu ly.
Qua giám định, cơ quan chức năng xác định.
Số ma túy nói trên.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ.